Xử phạt những hành vi không phù hợp với truyền thống đạo đức, trái thuần phong mỹ tục, truyền thống văn hóa Việt Nam hiện nay mới chỉ áp dụng trong lĩnh vực văn hóa và quảng cáo. Còn đối với hành vi ăn mặc phản cảm tại nơi công cộng nói chung vẫn chưa có quy định chi tiết về chế tài xử phạt nên gây khó khăn cho việc xử lý. Sau vụ việc team building tại Cửa Lò, đại diện tổ chức sự kiện bị phạt hành chính 400.000 đồng. Dư luận cho rằng có vẻ mức phạt này chưa đủ sức răn đe. Đầu tiên phải nói rằng là vì nó chưa có một cái văn bản pháp luật điều chỉnh cụ thể về vấn đề này, nên là để đưa những cái hành vi này vào xếp vào cái chế tài nào để xử phạt vi phạm hành chính như nào, đó là một điều rất khó khăn. Đó, chúng ta chưa có.